Theo thống kê từ Văn phòng Điều phối Chương trình Xây dựng Nông thôn mới, từ năm 2010 đến nay.
Toàn tỉnh Thanh Hóa đã huy động gần 47.000 tỷ đồng cho việc xây dựng nông thôn mới.
Cùng với nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước, các địa phương trên địa bàn tỉnh đã chủ động khai thác.
Huy động các nguồn nội lực trong nhân dân như góp công lao động, hiến đất, vật liệu.
Đóng góp trực tiếp, huy động con em xa quê để xây dựng nông thôn mới.
Từ nguồn vốn trên, toàn tỉnh Thanh Hóa đã đầu tư xây dựng mới và nâng cấp cải tạo đường giao thông nông thôn.
đường giao thông nội đồng, kênh mương, công trình thủy lợi.
Nhân dân các địa phương cũng tự chỉnh trang, đầu tư xây mới trên 100.000 nhà ở dân cư.
Góp phần tạo nên diện mạo mới cho các vùng quê trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.